phạt cả hai người cơ mà không phải một người đâu

Vi phạm về trật tự an toàn giao thông chúng tôi vẫn phải đấu tranh và xử lý bằng được để làm sao đó đảm bảo về công tác vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Có những đối tượng mà khi phát hiện đến tổ công tác làm nhiệm vụ thì họ không có giấy đi đường, họ sẽ có những cái phản xạ giật mình, quay đầu đi vào các ngõ ngang đường tắt để tránh các chốt, để tránh bị xử lý. Bên cạnh đấy chúng tôi vẫn bố trí những cán bộ mà cắm điểm chốt để chống quay đầu, kiên quyết xử lý những trường hợp như thế. Bây giờ hiện tại em không có giấy đi đường. Kịp thời ngăn chặn những trường hợp vi phạm giao thông, ngăn chặn các hành vi hoạt động vận tải hành khách trong thời gian giãn cách. Của em là hai người đều không có giấy đi đường nhá. Cả bảo cậu kia xem là giấy tờ. Anh không có giấy đâu anh. Bây giờ không có giấy đâu. Giấy tờ xe của căn cước công dân của em đâu? Anh đi cùng em, em xuống đây, xuống đây. Phạt cả hai người cơ mà. Không phải một người đâu. Hà Nội và một số các tỉnh thành khác trên cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Việc kiểm soát người và phương tiện tham gia giao thông được đẩy mạnh để ngăn chặn lây lan.
Đối với những trường hợp ra đường không đúng mục đích, vi phạm giao thông sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Chính vì vậy, mỗi người dân chỉ ra đường khi có việc cấp thiết và khi đã có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định.
Nếu chấp hành thì những hình ảnh này sẽ không còn xuất hiện.
Thưa quý vị, đợt dịch Covid-19 lần này bùng phát từ tháng 5 năm 2021 đã và đang gây ảnh hưởng nặng nề đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm kinh tế, đầu mối giao thông, giao thương nhộn nhịp bậc nhất khu vực phía Nam.
Và cả nước. Hiện kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đang phải đối mặt với vô vàn khó khăn thách thức.
Nhiều người dân không có việc làm, không có thu nhập, sản xuất thì bị ngừng trệ, dẫn đến đứt gãy chuỗi cung ứng, môi trường đầu tư bị ảnh hưởng.
Vấn đề mở cửa kinh tế là yêu cầu có thật và rất bức thiết hiện nay.
Nhưng mở cửa như thế nào để vẫn đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch?
Khách mời của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh sẽ cùng quý vị bàn luận sâu hơn về nội dung này. Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ. Có lẽ là trước khi đi tới những trao đổi cụ thể hơn thì mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi.
Tổng hợp ngắn của phóng viên chúng tôi. Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua hơn 3 tháng siết chặt giãn cách.
Thời gian này, các dịch vụ kinh doanh mặt hàng không thiết yếu phải đóng cửa.
Hơn 2 tháng qua, các cửa hàng dịch vụ bán đồ ăn uống mang đi dừng hoạt động.
Nhiều doanh nghiệp, nhà máy phải tạm ngưng vì không đáp ứng được yêu cầu ba tại chỗ.
Các chỉ số sản xuất công nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh giảm mạnh.
hiện theo tính toán thành phố hồ chí minh là một trong những doanh nghiệp đặc biệt

Người được tiêm mũi hai.
Như vậy, Bộ Y tế đánh giá khoảng 83% người từ 18 tuổi trở lên.
Sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chúng ta vừa điểm qua một số cái con số thống kê từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và cũng là một số những hình ảnh mà chúng ta đã chứng kiến về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong suốt giai đoạn bùng phát dịch lần này.
Thì cũng có thể thấy rằng là một cái cảnh tượng mà có lẽ là.
Chưa từng có trong lịch sử một cái sự tác động rất là nghiêm trọng đến nền kinh tế.
Vậy ông có thể đánh giá cụ thể hơn cái mức độ tổn thương.
Của thành phố Hồ Chí Minh trong đợt dịch lần này như thế nào ạ?
Chúng ta biết rằng là cái đợt bùng phát lần thứ tư của đại dịch Covid 19.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh nó đã kéo dài và có mức độ phức tạp.
Mà đến cái mức cao nhất mà từ trước đến nay chúng ta chưa từng gặp.
Và rõ ràng là để mà phòng chống cái dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có các cái biện pháp phòng ngừa.
Bằng cách là giãn cách một cách nghiêm ngặt.
Vì thế cho nên hầu hết các doanh nghiệp trong cái nền kinh tế của thành phố.
Là ngừng nghỉ và một số doanh nghiệp thì thực hiện là ba tại chỗ.
Nhưng mà rõ ràng là cái ba tại chỗ ấy, thì nó cũng có những cái ưu điểm và nhược điểm.
Và vì thế cho nên một số doanh nghiệp thì sau một thời gian.
Mà thực hiện ba tại chỗ thì cũng đã xin ngừng hoạt động.
Và chúng ta biết rằng là tổng số cái doanh nghiệp.
Mà xin ngừng nghỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay nó khoảng độ gần 25.000 doanh nghiệp.
Chiếm khoảng gần 30% tổng số doanh nghiệp ngừng nghỉ của cả nước.
Và đây là một cái con số nó lớn nhất từ trước đến nay.
Của cái hoạt động ngừng nghỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thêm nữa thì các doanh nghiệp mà quay trở lại hoạt động.
Cũng như là các doanh nghiệp mà gọi là thành lập mới ở thành phố.
Thì nó cũng giảm sút đến cái mức thấp nhất.
Và cái việc mà ngừng nghỉ các cái sản xuất ấy.
Làm cho các chuỗi cung ứng nó đứt gãy.
Cho nên một số doanh nghiệp muốn quay trở lại hoạt động.
Hoặc là muốn hoạt động cũng khó lòng mà thực hiện được.
Và từ đó nó dẫn đến cái việc là rất nhiều cái người lao động.
Mất công ăn việc làm, không có thu nhập.
Và dẫn đến là cái việc mà gọi là an sinh xã hội.
Nó cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Và đây đang là một trong những cái vấn đề.
Mà thành phố Hồ Chí Minh phải gánh chịu.
Với cái việc.
Phát của đại dịch lần này. Vâng ạ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thì cũng đã từng khẳng định là chúng ta sẽ phải chung sống.
Lâu dài với dịch bệnh COVID-19.
Và cũng có nhiều ý kiến đưa ra là.
Thành phố Hồ Chí Minh nên tính tới các phương án.
Là mở cửa trở lại nền kinh tế.
Vậy ông đánh giá ra sao về vấn đề này ạ?
Chúng tôi cũng nhất trí với các cái quan điểm đó.
Và ngay từ giữa tháng 7.
Thì chúng tôi cũng đã có những cái phát biểu.
Về cái vấn đề là cần phải chuẩn bị.
Các cái điều kiện để thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể mở cửa trở lại.
Trong cái điều kiện bình thường mới.
Khi mà chúng ta phải thích ứng với.
Cái đại dịch Covid 19 này.
Và rõ ràng ấy là nếu như chúng ta coi.
Cái tính mạng tài sản của người dân là hàng đầu.
Thì cái việc chống dịch phải đặt lên trước hết.
Nhưng chúng ta không thể kéo dài.
Cái giãn cách xã hội.
Gây đứt gãy cái chuỗi sản xuất.
Và đặc biệt là nó ảnh hưởng đến.
Cái đời sống xã hội.
Cũng như đến sự tăng trưởng của đất nước.
Trong lâu dài.
Chính vì cái lẽ đó.
Cho nên chúng ta phải tính đến.
Phương án quay trở lại sản xuất.
Nhưng nó phải đủ các cái điều kiện cần thiết.
Thì chúng ta mới quay trở lại được.
Còn chúng ta không quá nóng vội.
Cũng không cần vội vàng.
Để đánh đổi.
Cái sự bình an.
Cái tính mạng, tài sản của người dân.
Lấy cái tăng trưởng kinh tế.
Vâng, chúng ta cũng có thể thấy là.
Dịch bệnh COVID-19 là một dịch bệnh toàn cầu.
Chứ không phải là riêng tại Việt Nam.
Nhưng cũng có thể thấy.
Rằng tại một số quốc gia trên thế giới.
Những cái quốc gia mà đã bị.
Tác động nặng nề bởi đại dịch.
Từ cuối năm 2000.
Thì họ cũng đã bắt đầu chuẩn bị.
Những cái phương án để mở cửa trở lại nền kinh tế.
Rồi cũng có những cái khu vực như là.
Thành phố New York của Mỹ hay là nước Anh.
Thì họ đã chính thức là mở cửa trở lại nền kinh tế rồi.
tuy nhiên trong cái bối cảnh dịch bệnh covid mười chín
Thì ở những quốc gia đó vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Vậy tại sao họ lại đưa ra những quyết định như thế?
Và ông có thể chia sẻ một đôi chút về kinh nghiệm.
Của các nước.
Trước hết chúng ta biết rằng là.
Tất cả các quốc gia trên thế giới.
Các nhà khoa học thì đều xác định rằng cái đại dịch này nó có thể qua đi.
Nhưng cái virus thì nó vẫn tồn tại.
Và rõ ràng chúng ta phải sống chung.
Với cái con virus đó.
Và như vậy.
Rõ ràng là.
Chúng ta phải thích ứng với cái điều kiện bình thường mới.
Vẫn phải tổ chức sản xuất.
Vẫn phải sống.
Và vẫn phải cần có các cái thu nhập.
Và vì thế cho nên người ta tiến hành.
Mở cửa trở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ở các quốc gia thì người ta có.
Mấy cái điều kiện.
Mà cần thiết để mở cửa.
Thứ nhất là họ giao cho các cái tiểu ban.
Được quyết định cái việc mở cửa sản xuất.
Ở tiểu bang như thế nào.
Ở những ngành nghề lĩnh vực gì.
Mức độ ra sao.
Cái điều thứ hai đó là cái điều kiện cụ thể.
Về mặt y tế phải được đảm bảo.
Đó là ít nhất phải tiêm chủng hai lần.
Và phải đảm bảo các điều kiện.
Vệ sinh an toàn dịch tễ.
Thì lúc đó họ mới cho phép mở cửa trở lại.
Cái điều tiếp theo đó là.
Mặc dù mở cửa trở lại nhưng họ.
Vẫn yêu cầu phải thực hiện.
Các cái biện pháp phòng ngừa 5K như chúng ta nói.
Và đồng thời.
Có quy định những cái giãn cách nhất định.
Ví dụ như là họ quy định cái khối lượng người.
Được tham gia ở trong.
Các cái phòng họp kín.
Rồi cái số lượng người được tham gia.
Ở những cái sự kiện ngoài trời.
Và các cái việc mà tụ tập đông người.
Đến cái mức độ nào là.
Phải được quy định một cách cụ thể.
Và ở đó họ cũng có.
Các cái yêu cầu về mở cửa.
Một số cái lĩnh vực.
Ví dụ như sản xuất.
Kinh doanh thì nó như thế nào.
Dịch vụ thì ra sao?
Nếu các cái bar, các cái nhà hàng.
Mở cửa thế nào thì những cái đó là.
Những quy định cụ thể.
Để từ đó đảm bảo.
Vừa phòng chống dịch được.
Nhưng cũng đảm bảo.
Cái sản xuất kinh doanh quay trở lại.
Và chính vì cái lẽ đó cho nên.
Ở cái Liên minh châu Âu tốc độ tăng trưởng.
Năm 2021 này.
Được dự báo nó khoảng độ tăng trưởng.
4,8%, một cái mức rất cao.
Trong nhiều năm trở lại đây.
Hay là những cái nền kinh tế Mỹ.
Thì hiện nay đến cuối tháng 8 ấy.
Người ta vẫn có cái dự báo là.
Nền kinh tế Mỹ trong cái năm 2021 này.
Có thể đạt cái mức từ 6,5 đến 7%.
Đấy là cái kết quả.
Của cái việc mở cửa.
Một cách phù hợp.
Chúng ta cũng thấy rằng là những cái chỉ số dự báo kinh tế đó.
Trong năm 2021 này nó đã cao hơn.
So với năm 2020.
Thì cũng cho thấy một cái tín hiệu tích cực.
Những cái cơ hội cho các quốc gia để mở cửa trở lại nền kinh tế.
Đúng không ạ? Thế nhưng mà mở cửa trở lại thì chúng ta cũng cần phải.
Tính đến những cái rủi ro.
Vậy đối với thành phố Hồ Chí Minh thì những rủi ro mà chúng ta có thể gặp phải là gì ạ?
Cái rủi ro lớn nhất.
Đó là khi mà chúng ta mở cửa.
Chúng ta rất có thể sẽ.
Lại quay trở lại cái việc bùng phát.
Cái đại dịch lớn hơn.
Và cái sự hy sinh về tính mạng.
Về tài sản.
Cũng như cái sự giãn cách xã hội.
Nó sẽ có thể lại còn kéo dài hơn.
Vì thế cho nên chúng ta cần phải rất cẩn trọng.
Khi mà chúng ta.
Quyết định mở cửa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cái điều thứ hai là khi mà dịch bệnh.
Nó quay trở lại thì nó còn khó kiểm soát hơn.
Cái lần thứ nhất.
Và rõ ràng cái mức độ mà tác hại.
Nó sẽ còn sâu hơn.
Nó gây cái mức mà.
Nguy hiểm lớn hơn.
Cho xã hội và nó có thể bùng phát nó.
Cái mức độ lây lan.
Nó cũng sẽ khác đi.
Và vì thế nên đây là cái mà rủi ro lớn nhất.
Vâng, có lẽ là.
Khi mở cửa trở lại nền kinh tế thì thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ cần phải tính đến những cái phương án.
Hết sức là cẩn trọng. Vậy.
Theo ông thì những phương án mà chúng ta cần.
Tính đến là gì để có thể vừa mở cửa trở lại?
Nền kinh tế mà cũng vừa đảm bảo công tác.
Phòng chống dịch đảm bảo sự an toàn cho người dân ạ?
Trước hết chúng ta thấy rằng là.
Để mà có thể.
Mở cửa trở lại thì.
Chúng ta phải có các cái điều kiện.
Như tôi đã nói, trước hết là cái sự.
Tiêm phòng dịch bệnh nó phải.
Tương đối đại trà cho công chúng.
Cái điều thứ hai là cái số người.
Tiêm mũi 2 nó cũng phải.
Đạt được cái mức độ mà.
Tối thiểu để từ đó chúng ta.
Có thể mở cửa được.
Nhưng cái điều quan trọng nhất đó là.
Chúng ta phải tuyên truyền.
Nâng cao cái ý thức của người dân.
Trong việc phòng chống đại dịch.
Mặc dù đã tiêm đủ hai mũi.
Chúng ta vẫn phải thực hiện.
cái biện pháp 5K để từ đó.
Đảm bảo phòng chống cái dịch bệnh.
Trong mọi cái điều kiện.
Trong một cái tình huống. Vì.
Chúng ta tiêm chủng rồi vẫn có thể mắc covid.
Và vấn đề quan trọng.
Tiếp theo đó là chúng ta phải bóc tách.
Các f0 ra khỏi cộng đồng.
Để từ đó có thể điều trị được.
Cái F0 một cách tốt nhất.
Nhưng nó cũng giảm thiểu cái lây lan ra cộng đồng.
Cái điều tiếp theo đó là.
Chúng ta phải xem xét ưu tiên.
Những cái ngành này.
Những cái lĩnh vực mở cửa.
Mà theo chúng tôi thì chúng ta sẽ mở cửa.
Ở những cái doanh nghiệp lớn.
Những cái khu công nghiệp mà.
Có cái việc tiêm chủng.
Nó đạt đến cái yêu cầu.
Và nó ảnh hưởng đến.
Cái tốc độ tăng trưởng phát triển.
Của nền kinh tế, đặc biệt là.
Ảnh hưởng đến cái hoạt động xuất khẩu.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như của đất nước.
Từ đó thúc đẩy cái sự tăng trưởng và phát triển.
Và trên cơ sở đó thì dần dần.
Chúng ta mới mở cửa.
Các cái khu vực dịch vụ.
Cũng như các cái yếu tố.
Về an sinh xã hội nó sẽ được đảm bảo.
Một cách tốt hơn.
Thì trên cái cơ sở này chúng ta sẽ có được.
Cái sự mở cửa.
Nó toàn diện.
Tất nhiên ở đây chúng tôi vẫn nói rằng là.
Chúng ta cũng vẫn cần một cái bước đi thận trọng.
Đó là làm sao.
Trước hết mở cửa ở những cái khu vực.
Mà chúng ta coi là cái vùng an toàn.
Mà như chúng ta vẫn gọi hiện nay là vùng xanh.
Còn ở những cái khu vực.
Là vùng vàng, vùng đỏ.
Thì chúng ta sẽ dần dần.
Sẽ xem xét từng bước.
Nhưng chúng ta cũng biết rằng.
Một doanh nghiệp có hàng chục nghìn công nhân.
Thì công nhân họ có thể đến từ mọi vùng.
Cái vùng, của cái thành phố.
Để mà sản xuất kinh doanh.
Và vì thế cho nên nếu như trong trường hợp cần thiết.
Thì doanh nghiệp cũng có thể.
Có một cái tỷ lệ nào đó.
Được nghỉ hoặc là.
Làm việc tại nhà.
Để mà đảm bảo cái an toàn.
Hoặc là nếu như họ cần thiết phải đến làm việc.
Thì chúng ta cũng nên.
Có cái tách rời.
Giữa cái người ở vùng đỏ đến với cái công nhân.
Chung của doanh nghiệp để tránh cái tình trạng.
Nó có thể ảnh hưởng đến hoạt động của doanh nghiệp nói chung.
Tôi nghĩ chúng ta cũng cần phải tính đến những cái biện pháp.
đương nhiên là trước tiên chúng ta vẫn cứ phải tuân thủ
Trong khuyến cáo 5K đúng không ạ?
Những cái biện pháp siết chặt hơn nữa.
Làm sao mà vừa mở cửa để nền kinh tế vừa đảm bảo được tính mạng an toàn cho người dân.
Đó là một cái mục tiêu mà có lẽ là chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nhắm tới trong thời gian tới?
Xin cảm ơn.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa thành lập.
Ban chỉ đạo xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19.
Và phục hồi kinh tế thành phố.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ là xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Và khôi phục kinh tế cho thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hai giai đoạn. Giai đoạn 1 là từ ngày.
Tháng 9 cho đến ngày 31 tháng 12 năm.
Và giai đoạn 2 là từ năm 2022.
Và những năm tiếp theo.
Chọn quận 7 và huyện Củ Chi thí điểm kịch bản.
Bình thường mới và chúng ta sẽ cùng hy vọng.
Với những bước đi thận trọng thì thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có thể sớm phục hồi nền kinh tế.
Nhưng vẫn đảm bảo các yếu tố bảo vệ.
Sức khỏe nhân dân trước dịch bệnh.